Nga thông báo sẽ thanh toán các khoản nợ nước ngoài đến hạn bằng đồng rúp đúng thời điểm Mỹ không.
Gia hạn lệnh miễn trừ trừng phạt được cho là đẩy Moscow vào vỡ nợ kỹ thuật.
Theo Duma Quốc gia, Hạ viện Nga, kinh nghiệm của Nga yêu cầu thanh toán bằng đồng rúp cho các lô hàng.
Khí đốt là một ví dụ cho thấy phương thức thanh toán bằng đồng nội tệ Nga có thể hiệu quả.
Bộ Tài chính Nga cũng xác nhận trong một tuyên bố rằng Moscow sẽ tiếp tục hoàn thành nghĩa vụ nợ.
Nhà nước của mình, bất chấp việc thắt chặt các hạn chế quốc tế.
Trước đó vào ngày 24 tháng 5, Bộ Tài chính Mỹ thông báo sẽ không gia hạn lệnh miễn trừ trừng phạt.
Cho phép Nga thanh toán các khoản nợ chính phủ cho các nhà đầu tư Mỹ.